Đáp ứng với yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới. Chúc mừng các tác giả đoạt giải báo chí toàn quốc phòng chống tham nhũng tiêu cực lần thứ tư năm 2022-2023 do Bộ Công an phát động. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, cuộc thi đã thu hút đông đảo các nhà báo tham gia, trở thành một giải báo chí chuyên đề đặc biệt.
Bảy tác phẩm dự thi, trong đó có 27 tác phẩm có chất lượng nổi trội, sâu sắc, đoạt giải cấp bộ và trung ương.
Đã góp phần quan trọng cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta ngăn chặn, kiềm chế, đẩy lùi tình trạng tham nhũng tiêu cực.
Củng cố niềm tin của nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng.
Thời gian tới, nhiệm vụ bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng vẫn đứng trước nhiều thách thức.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, báo chí Công an Nhân dân cần tiếp tục đổi mới trong công tác thông tin tuyên truyền.
Chủ động thích ứng linh hoạt, phù hợp với diễn biến của tình hình. Phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin gắn kết giữa xây và chống, tích cực đổi mới mạnh mẽ hơn nữa về việc tổ chức tin bài, chuyên trang, chuyên mục một cách phong phú, hấp dẫn, tác dụng thiết thực.
Gắn kết và nhận diện phê phán, phản bác các luận điểm có sai trái thù địch.
Chống những tin giả, tin xấu đối với việc phủ xanh lan tỏa những thông tin tích cực.
Và chú trọng về việc tự soi, tự sửa, tự phòng chống những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Gắn việc bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Với công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Cần phát triển mạnh mẽ đội ngũ cộng tác viên, tổ chức chuyên trang, chuyên mục phân tích bình luận chuyên sâu.
Phát huy hơn nữa vai trò nòng cốt, trực diện của báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Lực lượng công an nhân dân nói chung trong công cuộc đấu tranh bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng. Do Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì.
Nhân dịp kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hôm nay, thôn Lương Xá, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc, Ngày hội Văn hóa quân dân năm 2022.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên cùng lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã tới dự.
Số hộ đạt tiêu chuẩn gia đình văn hóa, 100% số hộ gia đình ký thực hiện các nội dung của phong trào xây dựng khu dân cư.
Phong trào văn hóa, văn nghệ, thể dục thể thao phát triển, thu hút người dân tham gia.
Người dân đã hiến hơn 6.000 m hai đất để mở rộng đường, tốc độ tăng trưởng kinh tế của thôn năm sau cao hơn năm trước.
Tình hình an ninh trật tự xã hội được bảo đảm.
Đó là kết quả nổi bật của thôn Lương Xá, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Phát biểu tại ngày hội, Thượng tướng Lương Tam Quang đã ghi nhận và biểu dương những kết quả mà cán bộ nhân dân thôn Lương Xá đã đạt được.
Đồng thời đề nghị cán bộ nhân dân trong thôn tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp và sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Tại ngày hội, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua, xây dựng nông thôn mới, xây dựng gia đình văn hóa.
Gia đình ông bà, cha mẹ mẫu mực, con Trung Hiếu, cháu Thảo Hiền năm 2023 đã vinh dự được các cấp khen thưởng.
Cũng nhân dịp này, Thượng tướng Lương Tam Quang cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã trao quà cho quỹ khuyến học của xã.
Lực lượng công an xã Hiệp Cường và các hộ nghèo, gia đình chính sách của địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn đại biểu Bộ Công an Lào.
Do Trung tướng Khăm Kình Phủi Lạ Mani Vông, Thứ trưởng làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư, Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, hai bên đã trao đổi về một số vấn đề trọng tâm trong công tác hợp tác giữa Bộ Công an hai nước.
Trong đó đẩy mạnh việc trao đổi thông tin, phối hợp đấu tranh trong phòng chống ma túy, hợp tác điều tra các vụ án hình sự.
Các đơn vị giữa hai bộ tiếp tục đấu tranh, hỗ trợ tiến độ triển khai việc thực hiện dự án xây dựng hệ thống quản lý dân cư và căn cước công dân cho phía Lào.
Xây dựng chương trình đào tạo cho cán bộ, học viên của Lào được học tập thực tế Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư.
Nhằm tạo nguồn khi hệ thống dữ liệu đi vào vận hành, hoạt động. Đồng thời triển khai việc đào tạo tiếng Lào cho cán bộ công an Việt Nam.
Trên cơ sở đó sẽ tăng cường hợp tác hiệu quả chặt chẽ hơn nữa giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ Công an do Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã đến làm việc với Công an thành phố Hà Nội về kết quả xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị năm 2023.
Sau một năm triển khai xây dựng thí điểm công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Công an thành phố Hà Nội đã quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ Công an, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố.
Mặc dù Bộ Công an giao xây dựng 13 công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị trong năm 2022.
Nhưng Công an thành phố Hà Nội đã chủ động báo cáo và đăng ký xây dựng 15 công an phường vượt chỉ tiêu so với Bộ Công an giao.
Trong quá trình triển khai, một số đơn vị đã có nhiều cách làm hay sáng tạo để hoàn thành các tiêu chí.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị cần sớm hoàn thiện các tiêu chí, giữ vững danh hiệu công an phường điển hình kiểu mẫu.
Về an ninh trật tự và văn minh đô thị đối với các đơn vị đã sớm đạt 18 trên 22 tiêu chí.
Giao chỉ tiêu cho công an quận, thị xã tham mưu cho cấp ủy chính quyền tháo gỡ khó khăn trước mắt về trụ sở công an phường.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng mong muốn Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội quan tâm xây dựng quy chế về mặt văn bản.
Tạo cơ sở pháp lý cho chủ trương xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Trước đó vào sáng cùng ngày, đoàn công tác đã đến kiểm tra thực tiễn công tác xây dựng công an phường điển hình kiểu mẫu về an ninh trật tự và văn minh đô thị.
Tại công an phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Công an phường Ô Chợ Dừa từ nay đến cuối năm cố gắng hoàn thành tốt các chỉ tiêu còn lại để được công nhận công an phường điển hình kiểu mẫu trong năm nay.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công một tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là đăng tải lên mạng xã hội nhiều bài viết mời chào dịch vụ mang thai hộ và tìm người mang thai hộ.
Hiến chứng nhưng không để lại thông tin, chỉ liên lạc bằng hình thức nhắn tin riêng với những ai có nhu cầu trên khắp cả nước.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng gồm Trương Thị Thùy Trinh, chú tỉnh Bình Thuận và Trần Việt Thành, chú tỉnh Bắc Kạn, cùng thuê một căn hộ tại trung cư Nera, phường An Đông, thành phố Huế để tiếp cận người có nhu cầu.
Sau khi đăng quảng cáo tại các hội nhóm trên không gian mạng, mỗi ca mang thai hộ có giá khoảng từ 450 cho đến 600 triệu đồng, hiến trứng là khoảng 25 triệu đồng, ghép thận với giá khoảng từ 900 triệu đồng cho đến 1 tỷ 450 triệu đồng.
Về hoạt động mang thai hộ.
Trương Thị Thùy Trinh là đối tượng cầm đầu. Trinh cùng với Thành đã tổ chức mang thai hộ cho nhiều cá nhân trên địa bàn toàn quốc.
Tại thời điểm phá án, lực lượng công an còn phát hiện Trinh đang thuê một phòng trọ tại thành phố Huế để nuôi hai đối tượng đang mang bầu thuê.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Thị Thùy Trinh, Trần Việt Thành về tội mang thai hộ vì mục đích thương mại, đồng thời mở rộng điều tra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang đã tiến hành khởi tố 13 bị can về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng và khởi tố một bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ án xảy ra tại huyện U Minh Thượng.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, Công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại huyện U Minh.